Công an huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An vừa triệt xóa một ổ nhóm đánh bạc chuyên nghiệp, quy mô và hết sức tinh vi, bắt quả tang 18 đối tượng đánh bạc, thu giữ hơn 180 triệu đồng cùng một số tang vật phục vụ đánh bạc. Qua công tác trinh sát, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Nghĩa Đàn phát hiện thời gian gần đây, trên địa bàn huyện nổi lên tụ điểm đánh bạc với quy mô lớn, với hình thức tinh vi, manh động và rất chuyên nghiệp. Đặc biệt, các đối tượng tham gia đánh bạc không chỉ có đàn ông mà có cả phụ nữ, trong đó có nhiều đối tượng đã có tiền án tiền sự về tội đánh bạc. Ngôi nhà của Nguyễn Hồng Lưu ở xã Nghĩa Yên là một tụ điểm đánh bạc.
công an huyện nghĩa đàn tỉnh nghệ an vừa triệt xóa một ổ nhóm đánh bạc thu giữ hơn một trăm tám mươi triệu đồng cùng một số tang vật phục vụ đánh bạc thu giữ hơn một trăm tám mươi triệu đồng

công an huyện nghĩa đàn tỉnh nghĩa đàn vừa triệt xóa một ổ nhóm đánh bạc thu giữ hơn một trăm tám mươi triệu đồng
công an huyện nghĩa đàn vừa triệt xóa một ổ nhóm đánh bạc thu giữ hơn một trăm tám mươi triệu đồng cùng một số tang vật phục vụ đánh bạc thu giữ hơn một trăm tám mươi triệu đồng
công an huyện nghĩa đàn tỉnh nghĩa đàn vừa triệt xóa một ổ nhóm đánh bạc thu giữ hơn một trăm tám mươi triệu đồng
Bị công an huyện Nghĩa Đàn đấu tranh triệt phá.